Nhằm ngăn chặn tình trạng xe khách chở quá số người quy định và bắt chẹt hành khách.
Sau dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với các lực lượng đã tổ chức ra quân tổng kiểm tra kiểm soát xe khách.
Theo hướng Bắc vào Nam qua địa phận Quảng Bình để xử lý các vi phạm về an toàn giao thông.
Chỉ trong ít giờ, nhiều trường hợp vi phạm đã bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau Tết Nguyên đán, do lượng khách đi lại tăng cao.
Nhiều doanh nghiệp vận tải hành khách đều không còn vé để bán cho hành khách.
Lợi dụng tình trạng này, nhiều nhà xe đã nhồi nhét khách, chở quá số người quy định.
Điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định nhằm tăng chuyến, tăng khách, kiếm thêm lợi nhuận.
Mặc dù biết vi phạm an toàn giao thông nhưng nhiều lái xe vẫn cố tình vi phạm.

Lại không có xe nữa, ít xe quá, là tập trung vào một xe thì lại thừa. Chung là năm nay sẽ khắc phục và đợt sau sẽ chở đủ đúng.
Nắm được tình hình trên, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phối hợp với các lực lượng tổ chức tổng kiểm tra, kiểm soát xe khách.
Theo hướng Bắc vào Nam qua địa phận Quảng Bình để xử lý các vi phạm về an toàn giao thông.
Chỉ trong ngày đầu ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông Quảng Bình.
Phát hiện và lập biên bản gần 100 trường hợp vi phạm, xử phạt hành chính số tiền gần 300 triệu đồng.
phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh quảng bình đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông cổ cục cảnh sát giao thông
Công an huyện Lệ Thủy cũng như ban truyền tải của tỉnh, kho bạc nhà nước.
Tiến hành tổng kiểm soát tất cả các phương tiện xe khách đi qua địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Tập trung xử lý nghiêm các cái lỗi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông, chẳng hạn như chạy quá tốc độ quy định.
Vi phạm về đi hai phần đường, tránh vượt sai quy định, đặc biệt là xử lý nghiêm cái hành vi là nhồi nhét khách.
Nhằm đảm bảo cho bà con được về quê ăn Tết, vào lại nơi công tác một cách an toàn, thuận tiện.
Nhằm làm giảm đến mức thấp nhất thì tai nạn giao thông có thể xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Đặc biệt là cái tai nạn liên quan đến xe khách.
Nhằm tạo điều kiện cho các phương tiện vi phạm, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phối hợp với các lực lượng liên ngành lập các tổ cơ động xử phạt tại chỗ đối.
Các phương tiện vi phạm, đồng thời tiến hành chuyển tải khách ngay tại hiện trường.
Để tạo điều kiện cho phương tiện vi phạm cũng như hành khách tiếp tục hành trình được an toàn.